Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Ninh Bình ngày hôm qua đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra đối với Vũ Ngọc Tý, trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Vàng bạc Đá quý ATV.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ khoảng đầu năm 2020, Tý tự nhận có mối quan hệ họ hàng với một số đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Nên đã có được 6,8 ha đất tại phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đề nghị một người đàn ông ở phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình đưa 5,6 tỷ đồng.
Để đối tượng đi ngoại giao và nộp thuế, Tý sẽ cắt cho người này 1,5 hectare tại khu đất trên.
Tin tưởng Tý, nạn nhân đã nhiều lần chuyển tiền với tổng cộng là 8,2 tỷ đồng.
Ngược lại, Tý đã giao cho người này 4 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.